Huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Trong quá trình Văn Công Anh đến nhà của Phạm Ngọc Dũng là em họ của Công Anh ở cùng xã Phú Xuân để nhậu thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Công Anh đã dùng tay đánh vào đầu Dũng, sau đó Dũng bỏ đi ra ngoài.
Lúc sau Dũng quay lại nhà và tiếp tục rủ Công Anh nhậu, nhưng bị Công Anh từ chối nên Dũng đã lấy con dao ở trong nhà đâm Công Anh.
Thì Công Anh dùng tay trái gạt đỡ được nên con dao rớt xuống nền nhà. Công Anh tiếp tục lao vào đánh lại Dũng.
Sau đó Công Anh nhặt con dao lên đuổi theo chém Dũng và đâm một nhát vào mạn sườn bên phải của Dũng rồi bỏ đi vào nhà.
Sau đó gia đình Dũng phát hiện Dũng nằm bất tỉnh trong vườn nhà nên đã cùng với công anh đưa Dũng đi cấp cứu.
Nhưng sau đó Dũng đã tử vong. Biết không thể thoát tội nên Công Anh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng chú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan, phường Hòa Minh Liên Hoan gặp mặt đầu năm.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây với một gia đình ở cạnh nhà thờ tộc.
Nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương.
Công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an.
Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ và Huy đưa về trụ sở làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Ngọc Hà, trú tại thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh, Lê Ngọc Hà khai nhận tháng 3 năm 2021, Lê Ngọc Hà quen biết chị Trần Thị Niềm.
Sau một thời gian quen biết, để có tiền đánh bạc, Lê Ngọc Hà đã đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm.
Là Hà gây tai nạn giao thông với một người đàn ông và cần tiền để đền bù lo viện phí rồi vay tiền chị Niềm.
Trong tháng 4 và tháng 5 năm ngoái, chị Niềm đưa tiền mặt và chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền 718 triệu đồng. Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau đó Lê Ngọc Hà tiếp tục đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm là Hà đang thi công một dự án lớn ở Thanh Hóa.
Nên cần huy động vốn. Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2021, chị Niềm chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền hơn 3,3 tỷ đồng. Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc, tiêu xài cá nhân hết và không có để trả lại cho chị Niềm.
Tổng số tiền Lê Ngọc Hà lừa đảo chiếm đoạt của chị Trần Thị Niềm là hơn 4 tỷ đồng.
Trong thời gian dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các ứng dụng hỗ trợ kiểm soát dịch được phát triển rộng rãi và có tính ứng dụng cao.
Bên cạnh đó cũng có những cá nhân tổ chức lợi dụng tình hình dịch để đưa ra những ứng dụng bất hợp pháp, có dấu hiệu biến tướng đa cấp.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Ứng dụng điện tử có tên Limbic ARC hay Infobot được giới thiệu là công nghệ năng lượng lượng tử và công nghệ chăm sóc sức khỏe chủ động của thời đại mới.
Với nhiều tác dụng chữa bệnh, bao gồm cả công dụng đối với cả bệnh nhân mắc COVID-19.
Ngoài các công dụng trị bệnh, các đối tượng hoạt động ứng dụng có dấu hiệu mời gọi thêm các thành viên tham gia để được hưởng hoa hồng lợi ích theo mô hình đa cấp.

Anh Quyền Quốc Huyên sống tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội cũng đã từng tham gia theo dõi ứng dụng Limbic ARC.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu, bản thân anh cũng đã có những nhận xét và cảnh giác với ứng dụng này.
Thuốc chữa Covid tại thời điểm này. Thì sau khi là tôi quan tâm sản phẩm trên cái ứng dụng Lipic ARC này thì tôi thấy cái mô hình của nó hoạt động giống đa cấp, đó là mua sản phẩm và giới thiệu sản phẩm.
Bản thân là người tiêu dùng thì tôi thấy rất là hoang mang.
Nhưng sau khi thấy được cảnh báo của Bộ Công Thương thì với bản thân là người tiêu dùng như cá nhân tôi thì tôi cũng thấy là trước những cái sản phẩm như này.
Thì cần phải có cái sự xác minh chính đáng của những ứng dụng hoặc những đơn vị cung cấp sản phẩm để cho người tiêu dùng của tôi khi sử dụng sản phẩm này được mua.
Được mua sản phẩm là đúng đúng nơi, đúng chỗ bán và để sản phẩm làm sao tốt nhất đến người tiêu dùng.
Chúng tôi khuyến cáo người dân là không nên tham gia vào sử dụng các ứng dụng này cũng như là tham gia vào việc mời gọi người khác tham gia sử dụng cái ứng dụng này.
Để tránh những cái rủi ro về mặt thiệt hại, về mặt tài chính, về mặt xã hội, về mặt đạo đức cũng như cái rủi ro pháp lý.
Đồng thời là chúng ta cũng hiểu là bản thân mỗi người khi chúng ta không hiểu biết rõ về cái công dụng.
Vào cái sản phẩm hay là những cái ứng dụng này, chúng ta không nên tuyên truyền để tránh rủi ro cho những người thân của chúng ta.
Hiện nay công nghệ ngày càng phát triển, đồng nghĩa với việc làm ra những phần mềm hay ứng dụng điện tử trở nên rất dễ dàng.
Vì vậy, mỗi người dùng hãy là người thông thái để tránh tiền mất tật mang.
Nhận được tin báo của người dân, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã huy động lực lượng tổ chức triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại khu đất chống của một người dân tại khu phố 11 thị trấn Thủ Thừa.
Huyện Thủ Thừa.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ 12 xe ô tô, 51 xe mô tô các loại, 17 con gà đá và nhiều vật chứng liên quan khác.
Đồng thời tạm giữ trên 400 triệu đồng tiền mặt của các đối tượng và mời làm việc 105 đối tượng có liên quan.
Qua test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho 105 đối tượng có liên quan, các đối tượng trên đều âm tính.
Hiện công an huyện Thủ Thừa phối hợp với các lực lượng liên quan tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng trên.
Công an thành phố Buôn Ma.
Thuột tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Võ Thị Bích Phương, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ, hàng ngày các đối tượng trong đường dây dùng điện thoại di động.
Và mạng xã hội để nhắn tin ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột rồi chuyển về cho Phương.
Sau đó Phương giữ lại một phần phơi đề để thắng thua với các con bạc.
Phần còn lại, Phương dùng điện thoại chuyển cho một số đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc, các đối tượng sẽ tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau đó thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho các con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản. Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an. Đặc biệt thì các đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ, làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội. Cái đường dây tổ
Phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ được 15 đầu dưới chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Các đối tượng có liên quan.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào sáng nay tại một quán bán gà trên đường Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã thông báo công an quận Thanh Xuân điều nhiều xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị quận Hoàng Mai.
Và huyện Thanh Trì tổ chức khẩn trương tới hiện trường dập lửa.
Theo một số nhân chứng, đám cháy bắt nguồn từ một quán bán gà địa chỉ 381 Nguyễn Xiển.
Nhiều người dân phát hiện đám cháy đã hô hoán và cầm bình cứu hỏa sang dập lửa.
Tuy nhiên, do bên trong quán chứa nhiều chất dễ cháy nên chỉ khoảng 15-20 phút sau, đám cháy đã lan rộng sang các nhà bên cạnh.
Theo ghi nhận, cột khói bốc cao hàng trăm mét, gần chục xe cứu hỏa đã được điều đến để dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Theo thông tin sơ bộ ban đầu, không có thiệt hại về người, nhưng ít nhất 4 ngôi nhà đã bị thiêu rụi.
Do đám cháy xảy ra vào đúng ngày rằm nên theo đồn đoán nguyên nhân vụ cháy có thể do đốt vàng mã.
Tuy nhiên, theo chia sẻ của người dân sống tại đây, vụ cháy có thể do rò rỉ khí ga.
Nguyên nhân chính xác của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Với quan điểm đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng Giêng, ngày hôm nay ngày 15 tháng 2 dương lịch.
Cũng là 15 tháng 1 âm lịch, người dân tại Hà Nội nô nức đi lễ chùa.
Các địa điểm như chùa Trấn Quốc, đền Quán Thánh, hai phủ Tây Hồ tập trung đông đảo người dân đến tham quan chiêm bái.
Và đây cũng chính là cơ hội để các bãi xe tự phát cùng nạn chặt chém giá vé tái diễn trong những ngày đầu năm mới.
Phủ Tây Hồ, ngày rằm tháng Giêng, đông đúc du khách thập phương.
Và để đáp ứng nhu cầu thiết yếu trong những ngày này của người dân, đó là gửi xe vào lễ chùa.
Ngay lập tức, hàng chục điểm giữ xe tự phát mọc lên như nấm.
Quanh khu vực đường dẫn vào phủ.
Gửi xe ở gần đây để đỡ phải đi bộ xa ấy, tí đi ra thì đỡ phải đi bộ xa. Tiện thì tiện cho mình thôi, nhưng mà về mỹ quan đô thị thì nó không được đẹp, và đặc biệt là về đến những cái nơi linh thiêng này thì cần yên tĩnh ấy. Ở đây thì chị thấy là hơi ồn ào, bị lộn nhộn từ người gửi xe cho đến là người cho thuê gửi ấy. Thì thấy là khá là ồn ào lộn nhộn đấy. Người ta tự phát thì cũng có một cái hay. Nhưng bên cạnh cái hay của nó là cái không hay ở cái chỗ là người ta tăng giá. Cái thứ hai nữa là các cái điểm cái thứ có thể người ta cũng lại vô hình chung người ta cũng làm cản trở thêm cái giao thông công cộng. Giá vé trông giữ xe của những ngày này thì cũng gấp từ 2 đến 2,5 lần so với quy định.
Nhu cầu là có và cần thiết.
Thế nên đa phần người dân cũng cảm thấy hài lòng với việc bị chặt chém một cách nhẹ tay như thế này.
Mà 10.000. Nên cũng không lo chặt chém.
Tự phát theo kiểu này thì diễn ra thường niên mỗi dịp lễ hội đầu năm và không hề có sự chuyển biến sau nhiều năm qua.
Đây là một nhu cầu là rất là thiết yếu của nhân dân.
Chúng ta phải tìm cách xử lý chứ không phải là chúng ta cấm hết được.
Cấm hết được thì nhân dân để xe tùy tiện rồi bắt đầu trộm cắp lấy đi thì còn diễn biến phức tạp hơn nhiều.
Vậy thì chúng ta phải nghiên cứu những không gian nào ở cái lân cận các khu vực đó.
Có thể chúng ta có thể tạm thời cho người ta sử dụng làm bãi giữ xe.
Tự phát nhưng mà có quản lý chặt chẽ thì khi đó là sẽ làm tốt cho cái hoạt động của giao thông tỉnh.
Năm nay, với tình hình dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp, nên số lượng người dân đi tham quan vãn cảnh tại các điểm di tích tâm linh.
Cũng được hạn chế hơn nhiều so với trước đây.
Công tác phòng chống dịch cũng đặc biệt được chú trọng thực hiện tại những khu vực này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam, cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
năm nay với tích hình dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp nên số lượng người dân đi tham quan vãn cảnh tại các điểm di tích tâm linh
cũng được hạn chế hơn nhiều so với trước đây
công tác phòng chống dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp nên số lượng người dân đi tham quan vãn cảnh tại những khu vực này
tiếp theo chương trình mời quý vị cùng đến với trường quay phía nam cập nhật các tin tức trong nghiệp sống hai mươi bốn trên bảy

Được biết, Nghĩa là sinh viên năm nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Nghĩa từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông quận Bình Thạnh, rồi sau đó mất tích từ ngày 12 tháng 2. Camera an ninh tại bến xe miền Đông cho thấy Nghĩa xuống xe khách rồi lên chiếc xe.

tuy nhiên trong đêm tối không tìm thấy được thi thể như tin báo

Tài xế Nguyễn Tấn Vũ, 45 tuổi, quê tỉnh Long An điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe có chở 1.490 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Vũ khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ Long An đến giao tại một địa chỉ ở Bình Dương.
Chỉ trong 6 ngày nghỉ Tết vừa qua, đã có hơn 2.000 người nhập viện cấp cứu vì đánh nhau, trong đó có 195 người tử vong.
Nguyên nhân chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, thay vì là tìm cách tháo gỡ vấn đề một cách thiện chí.
Thì nhiều người, đặc biệt là những người trẻ, lại dùng bạo lực, hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn, gây ra nhiều hệ lụy.
Một vụ việc có tính chất côn đồ manh động xảy ra tại quán nhậu Hai Đô ở phường Hiệp Bình Chánh.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đêm 31 tháng 12 năm 2020.
Chỉ vì từ chối không cho nhóm thanh niên xin số điện thoại, bốn cô gái bị một nhóm gần chục nam nữ lao vào đánh tới tấp.
Một số đối tượng trong nhóm cầm ly đập liên tiếp vào đầu các nạn nhân khiến một cô gái bị thương nặng.
Vụ việc này cũng đặt ra yêu cầu về công tác quản lý địa bàn đối với lực lượng công an tại địa phương.
Số cái điểm kinh doanh ăn uống đó cần phải có lắp đặt cái camera quan sát rồi cũng như là quản lý.
Nhiều khi mà quan sát như thế thì vụ việc xảy ra thì sẽ hỗ trợ và thuận lợi cho quá trình công tác điều tra và khám phá.
Truy bắt đối tượng, lực lượng công an phường phối hợp các ban ngành đoàn thể.
vụ việc này cũng đặt ra yêu cầu về công tác quản lý địa bàn đối với lực lượng công an tại địa phương